Thưa quý vị, lợi dụng công tác quản lý doanh nghiệp lỏng lẻo của các cơ quan thuế.
Đinh Ngọc Hệ, tức Út Chọc, đã chỉ đạo cấp dưới không xuất hóa đơn.
Che giấu doanh thu từ các hợp đồng cho thuê đất trong thời gian dài nhằm trốn hàng chục triệu đồng tiền thuế.
Vào sáng ngày hôm nay, Đinh Ngọc Hệ đã bị tuyên phạt 5 năm tù về tội trốn thuế.
Tổng hợp với các bản án trước đó thì Đinh Ngọc Hệ phải chấp hành hình phạt chung là chung thân.
Cũng trong phiên tòa sáng nay, bị cáo Phạm Văn Diệt, cựu tổng giám đốc điều hành công ty Đức Bình.
Lĩnh án 4 năm và Trần Lê Toàn, cựu kế toán trưởng công ty Cái Mép.
Nhận mức án 2 năm 6 tháng tù cùng về tội trốn thuế.
Đồng thời, hội đồng xét xử tuyên buộc công ty Cái Mép nộp lại 39,7 tỷ đồng.
Buộc các cổ đông phải chuyển trả lại toàn bộ cổ phần cho bị cáo Hệ.
Các bị cáo cũng bị cấm đảm nhiệm các chức vụ trong thời gian nhất định sau khi thi hành án.
Đây là lần thứ tư Đinh Ngọc Hệ phải hầu tòa.
Cuối năm 2018, Đinh Ngọc Hệ bị Tòa án Quân sự Trung ương tuyên phạt 12 năm tù về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và tội sử dụng giấy tờ giả của các cơ quan tổ chức.
Năm 2020, Tòa án Quân sự Trung ương tiếp tục tuyên phạt Đinh Ngọc Hệ 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tháng 5 năm 2021, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm tuyên phạt Đinh Ngọc Hệ tù chung thân.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Một kho hàng chứa lượng lớn bình khí cười chuyên cung cấp cho các cơ sở giải trí trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang.
Tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, các trinh sát đã theo dấu và bắt quả tang một thanh niên 28 tuổi.
Chú phường An Hải Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, đang vận chuyển ba bình kim loại nghi là khí cười đi giao cho khách.
Truy xét nhanh, lực lượng chức năng kiểm tra kho hàng trên đường Nguyễn Huy Trương do một thanh niên 25 tuổi.
Chú phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà thuê, phát hiện 17 bình kim loại loại 17 kg và 14 vỏ bình khí loại 3 kg nghi là khí cười.
Cùng nhiều bịch bóng, dụng cụ để sang chiết khí.
Đối tượng thừa nhận mua khí cười từ thành phố Hồ Chí Minh về để sang chiết và mua bán cho các cơ sở kinh doanh.
Người dân có nhu cầu.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án giả mạo trong công tác và nhận hối lộ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8902S và 8905D.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố, bắt giam thêm hai bị can.
Mở rộng điều tra vụ án xác định từ ngày 7 tháng 4 năm 2020 đến ngày 27 tháng 4 năm 2020.
Các cá nhân gồm Nguyễn Trung Hiếu, Phó Giám đốc trạm 8905D.
Nguyên là đăng kiểm viên bậc cao trạm 8902S, Cao Xuân Sang, đăng kiểm viên bậc cao trạm 8902S.
Và bị can Nguyễn Thanh Sơn, giám đốc trạm 8905D, nguyên là đăng kiểm viên bậc cao, phó giám đốc trạm 8902S.
Trong quá trình tham gia dây chuyền kiểm định đối với một số xe ô tô tải đã bỏ qua các lỗi vi phạm thuộc lỗi khiếm khuyết.
Hư hỏng quan trọng, có thể gây mất an toàn kỹ thuật, ô nhiễm môi trường khi xe cơ giới tham gia giao thông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Trung Hiếu và Cao Xuân Sang về tội giả mạo trong công tác và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, không muốn học nhưng vẫn muốn có bằng lái xe để hợp thức hóa giấy tờ khi bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Cũng chính vì cách suy nghĩ đơn giản này của một bộ phận người dân mà họ đã vướng vào lao lý vì chót sử dụng giấy tờ giả.
Đến khi nhận thức được tầm quan trọng.
Của vụ việc thì mọi sự cũng đã rồi.
Câu chuyện ngay sau đây sẽ là một bài học cho những ai đang có ý định đặt mua và sử dụng giấy tờ giả.
Không có thời gian đi thi, thi mãi không đỗ, gặp khó trong phần thi lý thuyết lẫn thực hành.
Bạn chỉ cần sử dụng gói VIP là sẽ có ngay bằng lái xe tất cả các hạng.
Đó là những lời quảng cáo được đăng tải tràn lan trên mạng xã hội mà ai cũng có thể dễ dàng tìm kiếm.
Trót tin những lời quảng cáo đó mà không muốn bỏ thời gian học.
Lê Hoàng Huy Thạch, tỉnh Thừa Thiên Huế đã đặt mua và sử dụng giấy phép lái xe giả trong vòng 3 năm kể từ năm 2000.
Đến cuối năm 2022, Thạch bị phát hiện khi đang lưu thông.
Tiếp đó, Thạch bị khởi tố hình sự về hành vi cung cấp thông tin, đặt làm và sử dụng giấy phép lái xe giả.
Em đặt cọc cho người ta 4 triệu đồng.
Thì sau đó khoảng vài ngày thì người ta có gửi lại cho em một cái bưu phẩm.
Nó bao gồm một cái bằng lái xe hạng B2 cộng với một bộ hồ sơ gốc.
Thì sau khi mà em kiểm tra ổn mọi thứ thì em có gửi cho người ta tiếp cái số tiền còn lại là 6 triệu đồng.
Liên quan đến việc sử dụng giấy tờ phương tiện giả, từ tháng 12 năm 2022 đến nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông đã chuyển cơ quan cảnh sát điều tra các cấp điều tra, khởi tố 26 trường hợp sử dụng giấy tờ không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Trong đó có 21 giấy phép lái xe giả.
Công an huyện Hòa Vang cũng đã khởi tố 21 vụ với 24 bị can về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức trong năm hai.
2021 và 2022. Nguyên nhân đều xuất phát từ sự thiếu hiểu biết về tính chất, mức độ của việc làm giả giấy tờ.
Lên mạng xã hội để đặt mua, giá tiền thì từ 1 triệu đến 1,5 triệu thì sẽ có bàn.
Và nghĩ đơn giản là nếu như lực lượng chức năng mà phát hiện đi tuần tra sẽ đưa ra là được, nhưng không phải.
Bởi vì nếu như mà người dân nào mà sử dụng cái giấy phép lái xe giả đó thì không chỉ là không đáp ứng được cái an toàn giao thông.
Bởi vì không học mà không có kỹ năng, không nắm luật.
Thì khi điều khiển phương tiện giao thông nó sẽ gây ra cái rủi ro cao về tai nạn.
Cái thứ hai nữa là cái việc sử dụng giấy phép lái xe giả đó nó là một trong những hành vi vi phạm pháp luật.
Và được quy định tại điều 341 của Luật Hình sự, có khung hình phạt đến 2 năm tù.
Hiện nay mặc dù cơ quan chức năng đã triệt phá nhiều đường dây, bắt giữ đối tượng làm giả giấy phép lái xe.
Và đưa ra cảnh báo cho người dân. Tuy nhiên, việc chào bán giấy phép lái xe giả vẫn tồn tại.
Và hoạt động mua bán vẫn diễn ra, để rồi nhiều người vẫn vướng vào vòng lao lý.
Đặt mua và sử dụng.
Xác minh, điều tra, làm rõ để mà coi như phát hiện sớm các cái tổ chức, các cái cá nhân mà lợi dụng vào trong cái nhu cầu của người dân để mà coi như là thực hiện các cái việc là hành vi làm giả các cái giấy tờ do cơ quan nhà nước cấp, trong đó là có giấy phép lái xe, rồi scan các cái phù hiệu, scan các cái sổ kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường. Sử dụng giấy phép lái xe giả là vi phạm pháp luật. Cơ quan công an khuyến cáo người dân.
Tuyệt đối không mua và sử dụng mà phải liên hệ với các trung tâm đào tạo được cấp phép.
Để học và cấp giấy phép lái xe theo quy định hiện hành.
Đêm qua 30 tháng 3, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã bắt được Yang Jong-ru.
Sinh năm 1976, quốc tịch Trung Quốc, là nghi phạm trong vụ sát hại nữ kế toán.
Đang mang bầu tại Bình Dương.
công an phường phù đồng thành động hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội
Tỉnh Gia Lai đã phát hiện Yang Jong-gu đang trốn trên địa bàn.
Nên đã tiến hành bắt giữ. Hiện nghi phạm đang được di lý về công an tỉnh Bình Dương.
Yang Jong-gu là giám đốc công ty nơi nữ nạn nhân sinh năm 1993 làm kế toán.
Gia đình xác nhận nạn nhân đang mang bầu. Khoảng 17 h ngày 29 tháng 3.
nhân viên công ty phát hiện nạn nhân tử vong với nhiều vết dao đâm trên cơ thể.
Nên báo công an. Khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an xác định nghi phạm là Yang Jong-gu.
Đối tượng đã rời khỏi công ty trên chiếc xe bán tải màu trắng.
Biển số 61C.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đang điều tra vụ án hình sự cưỡng đoạt tài sản.
Xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội và một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Với nội dung thông tin vụ án cụ thể như sau.
Tài liệu điều tra thu thập được xác định công ty trách nhiệm hữu hạn mua bán nợ DSP.
Địa chỉ tầng 4, trung cư Lữ Gia, số 70 Lữ Gia, phường 15, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Mua các khoản nợ mà khách hàng đã vay của công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Mirae Asset Việt Nam, địa chỉ 91 Pasteur, phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tổ chức tín dụng khác nhưng không có khả năng trả.
Sau khi có các thông tin khách hàng và các thông tin khoản nợ từ công ty Mirae Asset.
Các đối tượng sử dụng nhiều số điện thoại khác nhau để nhắn tin, gọi điện chửi bới, đe dọa.
Hoặc cắt ghép ảnh của khách vay, người thân, đồng nghiệp của khách vay vào các hình ảnh đồi trụy.
Các thông tin không đúng sự thật, sau đó đăng lên các trang mạng xã hội để bôi nhọ.
Gây sức ép buộc người vay phải trả tiền.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đề nghị.
Các cá nhân đã từng vay tiền hoặc cá nhân không vay tiền nhưng bị các đối tượng gọi điện.
Nhắn tin nhắc nợ, chửi bới, đe dọa liên quan đến công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Mirae Asset Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn mua bán nợ DSP.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội để tố giác.
Cung cấp các thông tin, tài liệu liên quan đến vụ án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với bà Hờ Mỹ Nie, chú xã Ea Tun, huyện Chư Mờ Ga của tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi dùng búa đánh chết con trai.
Nạn nhân trong vụ án này là Y Khai Nie, 27 tuổi, con trai của nghi phạm.
Vào khoảng 2 giờ 13 phút ngày 5 tháng 3.
Y Khai Nie đi nhậu về và mâu thuẫn với mẹ đẻ của mình trong chuyện tiền nong.
Khi Y Khai Nie về phòng ngủ, bà Hờ Mỹ Nie đã sang phòng Y Khai Nie dùng búa đánh nhiều cái vào người.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Được sự động viên của lực lượng công an, đến 13 h 30 phút ngày 7 tháng 3.
Ba đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố.
Tạm giữ đối với.
Vũ Văn Hải, trú tại thôn Lương Xá, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 28 tháng 3, trong lúc tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên.
Đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại quốc lộ 39 thuộc thôn Tiên Cầu, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động.
Hải đã có hành vi cản trở việc thi hành công vụ.
Không chỉ lăng mạ xúc phạm cán bộ trong tổ công tác, đối tượng còn tấn công cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã khống chế lập biên bản đối với Hải về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời bàn giao đối tượng cho công an huyện Kim Động xử lý theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hải đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Hiện công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức xét xử và tuyên án đối với 51 bị cáo trong đường dây đánh bạc.
Với số tiền trên 600 tỷ đồng.
Đây là vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô lớn nhất tại tỉnh Quảng Nam.
Với sự tham gia của nhiều bị cáo ở các tỉnh thành trong cả nước.
Theo cáo trạng vào năm 2018, Trần Thế Bun cùng với Võ Tấn Anh, Lưu Hoàng Long.
Cùng chú thành phố Đà Nẵng và Huỳnh Quốc Việt, chú tỉnh Quảng Nam.
Bắt đầu tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Trong đó Bun là người quản lý, đảm nhiệm việc tính toán, thu chi tiền thắng thua.
Long là người giúp việc cho Anh và Bun làm nhiệm.
Vụ giao tài khoản cho Việt để tổ chức đánh bạc.
Từ các tài khoản này, các đối tượng trên đã lôi kéo thêm nhiều đối tượng khác.
Cùng tham gia tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền lên đến hơn 600 tỷ đồng.
Trần Thế Bun cùng với 13 bị cáo khác bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc.
Sau đối tượng về hai tội danh tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đối tượng bị truy tố về tội đánh bạc.
Sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tuyên phạt Trần Thế Bun 5 năm tù giam.
Cộng với 4 năm tù đối tượng đang phải chấp hành án liên quan đến một vụ án khác.
Tổng cộng mức án là 9 năm tù.
Xử phạt bổ sung 80 triệu đồng.
Đối với các bị cáo bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc.
Bị tuyên phạt khung thấp nhất từ 12 tháng, cao nhất là 48 tháng tù.
Các bị cáo bị truy tố về tội đánh bạc, bị phạt thấp nhất là 40 triệu đồng và cao nhất là 30 tháng tù.
Công an huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết là vừa khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Lê Minh Hòa, chú tại huyện Long Điền để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra vào tháng 12 năm 2022, một phụ nữ trú tại huyện Đất Đỏ đến gặp Hòa.
Nhờ chạy giúp cho con trai đang bị bắt giam về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy để được nhẹ tội.
Hòa đã đồng ý giúp với số tiền là 250 triệu đồng.
Từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 12, Hòa đã hai lần.
Nhận từ người phụ nữ với tổng số tiền là 120 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền không thấy Hòa giúp đỡ nên người bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Làm việc với cơ quan điều tra, Hòa đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, lợi dụng tình trạng nhiều người dân gặp khó khăn khi đăng kiểm do quá tải.
Nhiều đường dây làm giả giấy tờ đã ngang nhiên quảng cáo trên các mạng nhận làm tem đăng kiểm.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông thì đây không phải là hành vi vi phạm mới.
Nhưng lại có xu hướng gia tăng trong thời gian gần đây.
Sau một vài thao tác tìm kiếm, hàng chục hội nhóm tài khoản bán tem đăng kiểm giả cho ô tô hiện ra.
Với đủ loại cam kết không bị phát hiện.
Thời gian gần đây thì lực lượng cảnh sát giao thông đã liên tiếp phát hiện những cái trường hợp mà sử dụng các cái giấy tờ.
Không phải do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp.
Nhiều khi mà những người tham gia giao thông nhận thức hết sức là đơn giản.
Bởi vì họ vướng mắc được những cái khó khăn trong cái việc mà phải đăng kiểm.
Nhất là đối với những phương tiện kinh doanh.
Thì người ta đã sẵn sàng có thể là lên mạng hoặc là nhờ người quen để mua bán những cái tem kiểm định giả.
Rồi sổ kiểm định giả để lưu hành cái phương tiện của mình trên đường.
Mà họ quên mất một điều rằng là đó là cái hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Và cái hành vi này thì nó không dừng lại chỉ là cái vi phạm hành chính.
Mà nó rất dễ có thể bị xử lý về mặt hình sự.
Một bộ đăng kiểm giả với giá giao động.
Từ 1.500.000 đồng cho đến 3.500.000 đồng.
Ngoài việc dán các loại tem giả trên ô tô.
Nhiều người còn sử dụng thêm sổ kiểm định giả.
Được in thông tin và hình ảnh phương tiện giống như thật.
Theo các luật sư, người mua bán sử dụng có thể bị khởi tố về hành vi làm giả.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo điều 341 Bộ luật hình sự.
Hành vi mua bán sử dụng sẽ quy kết vào trách nhiệm xử phạt hành chính.
Nếu như mà chỉ là những cái hành vi đơn lẻ.
Thì có thể mức xử phạt từ 4 đến 6 triệu đồng.
Tuy nhiên đối với những cái người mà bán cái tem giả này.
Tức là cái người tổ chức có tính chất chuyên nghiệp.
Và được hưởng lợi rất là lớn từ này.
Thì đây là những cái hành vi làm giả giấy tờ con dấu cơ quan nhà nước.
Và đủ cơ sở để khởi tố hình sự về tội làm giả giấy tờ con dấu nhà nước.
Và mức hình phạt trong trường hợp này lên đến 7 năm tù.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông.
Từ cuối năm 2022 đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước.
Đã phát hiện gần 40 trường hợp ô tô sử dụng tem đăng kiểm.
Sổ đăng kiểm giả lưu thông trên các tuyến đường.
Và đến nay, cơ quan này đã chuyển cơ quan điều tra 20 trường hợp.
Xử lý hành chính 9 trường hợp và 4 vụ việc đã khởi tố.
Người ta cho rằng là một cái tem đăng kiểm rất nhỏ.
Dán trên kính thì rất là khó phát hiện.
Tuy nhiên thì đối với cái việc mà kiểm soát cái phương tiện lưu thông trên đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông thì cũng có các cái.
Biện pháp nghiệp vụ để rất là dễ dàng và nhanh chóng phát hiện.
Những phương tiện mà không đảm bảo an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Quá hạn cái đăng kiểm, cho nên là cái việc mà người dân phải chấp hành pháp luật.
Khi mà tham gia giao thông, đó là một yêu cầu bắt buộc.
Việc kiểm định xe là nhằm đảm bảo các điều kiện an toàn của xe.
Giảm thiểu rủi ro trong quá trình lưu thông.
Tuân thủ pháp luật là cách tốt nhất để bảo vệ sự an toàn cho bản thân.
và cả những người khác khi lưu thông trên đường